Y tế huyện Tuần Giáo vào ngày 12 tháng 1, đối tượng được xuất viện và đưa về cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên để tiếp tục điều tra. Thưa quý vị, thanh thiếu niên là lứa tuổi rất dễ bị kích động, lôi kéo tham gia vào những vụ việc vi phạm pháp luật mà bản thân các em cũng không lường trước được hậu quả.
Mới đây, Công an phường Tự An, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã kịp thời ngăn chặn một nhóm học sinh mang theo hung khí để hỗn chiến.
Do có mâu thuẫn ở trên mạng xã hội giữa một người tên là Tễu với nhóm học sinh lớp 10 và 11 của trường Trung học phổ thông Buôn Ma Thuột, thành phố Buôn Ma Thuột.
Nên Tễu đã liên lạc với Nguyễn Gia Bảo sinh năm.
2003, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột để nhờ giúp giải quyết mâu thuẫn.
Sau đó Bảo đã tập hợp một số học sinh lớp 10 và lớp 11 trường Trung học phổ thông Phú Xuân, thành phố Buôn Ma Thuột và một số thanh thiếu niên đã bỏ học rồi hẹn nhau trên mạng xã hội.
Với nhóm học sinh của trường Trung học phổ thông Buôn Ma Thuột để giải quyết mâu thuẫn.
Sau khi hẹn nhau xong, Bảo tập trung những thanh thiếu niên trên rồi mang theo dao dựa đến trường Trung học phổ thông Buôn Ma Thuột để giải quyết mâu thuẫn.
Khi nhóm này vừa đến cổng.
Trường Trung học phổ thông Buôn Ma Thuột thì lực lượng công an phường Tự An nhận được tin báo của quần chúng nhân dân đã kịp thời có mặt ngăn chặn và đưa các thanh thiếu niên này về trụ sở để làm việc.
Trong khi đó, một đường dây hoạt động khai thác cát trái phép tại địa bàn của khu vực biển Cửa Đáy thuộc huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình vừa bị lực lượng cảnh sát hình sự đấu tranh triệt phá thành công.
9 chiếc xà lan cùng với 21 đối tượng đang thực hiện hành vi khai thác cát trái phép đã bị bắt giữ.
Thời điểm phá án là vào đêm ngày 10 tháng 1 tại khu vực biển Cửa Đáy thuộc huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình.
Các lực lượng chức năng do Cục Cảnh sát Hình sự chủ trì phối hợp với Cục Cảnh sát Giao thông, Viện Khoa học Hình sự và Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động đã đồng loạt tấn công bắt giữ 9 chiếc xà lan cùng với 21 đối tượng đang có hành vi khai thác cát trái phép.
Tiến hành khám xét khẩn cấp hai bãi tập kết cát trái phép của công ty xây dựng Trọng Nga do Nguyễn Văn Trọng làm chủ đầu tư và doanh nghiệp tư nhân Bảo Anh Thư do Phạm Văn Tuấn làm chủ đầu tư.
Lực lượng chức năng đã thu giữ một số sổ sách và giấy tờ có liên quan tới khối lượng cát trái phép tại mỗi bãi khoảng 2.000 m khối.
Qua điều tra mở rộng, hoạt động khai thác cát trái phép do hai đối tượng là Nguyễn Ngọc Huy, sinh năm 1980, trú tại Kim Sơn, Ninh Bình và Nguyễn Văn Bác, sinh năm.
1975, trú tại thành phố Ninh Bình, cấu kết với một số đối tượng khác tổ chức hình thành đường dây khai thác cát với quy mô lớn, gây ảnh hưởng tới tình hình an ninh trật tự, gây bức xúc trong dư luận nhân dân.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Các địa phương tổ chức kiểm tra công tác ứng phó rét đậm rét hại tại các khu vực trọng điểm vùng cao, đảm bảo an toàn cho người, cảnh báo cho người dân không sưởi bằng lò đốt than trong nhà kín.
Căn cứ thời tiết cụ thể chủ động cho học sinh nghỉ học, tăng cường tuyên truyền hướng dẫn người dân tại từng thôn bản, hộ gia đình tập trung gia súc về chuồng, có biện pháp đảm bảo an toàn chống rét như bổ sung thức ăn giàu dinh dưỡng, thức ăn tinh, làm khô ráo nền chuồng.
Đặc biệt, người dân có thể tham khảo biện pháp chống rét cho gia súc gia cầm tại trang thông tin điện tử phòngchốngthientai.mart.gov.vn.
Các tỉnh thành phố ven biển theo dõi chặt chẽ diễn biến của gió mạnh, sóng lớn trên biển, thông báo cho các phương tiện tàu thuyền biết để chủ động phòng tránh, triển khai các biện pháp ứng phó, tăng cường kiểm tra, đảm bảo an toàn tàu thuyền trên biển, sẵn sàng phương tiện cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu. Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã.